Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden để thảo luận về cuộc chiến tại Ukraine.
Tại cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã tái khẳng định sự ủng hộ đối với Ukraine cũng như cam kết vững chắc đối với quốc gia này.
Hai bên bày tỏ tiếp tục cung cấp hỗ trợ tài chính, nhân đạo, quân sự và ngoại giao cần thiết cho Ukraine trong thời gian tới.
Vì mục tiêu này, Mỹ dự định cung cấp xe chiến đấu bộ binh Bradley và Đức dự định cung cấp xe chiến đấu bộ binh Marder cho Ukraine.
Cả hai nước cũng đều có kế hoạch huấn luyện lực lượng vũ trang Ukraine.
Trước đó, hãng tin Bloomberg dẫn các nguồn tin ngày 5 tháng 1 cho biết Đức đang đàm phán với các đồng minh để gửi xe tăng tới Ukraine.
Chính phủ của Thủ tướng Scholz đã tăng chi tiêu quốc phòng, gửi viện trợ và vũ khí cho Ukraine kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt vào tháng 2 năm ngoái.
Nhưng cũng giống như nhiều nước phương Tây khác, Đức đôi khi do dự trong việc gửi vũ khí do lo ngại nguy cơ xung đột trực tiếp với Moscow.
Nhà lãnh đạo Đức cũng khẳng định rõ ràng rằng ông không muốn đơn phương độc mã gửi vũ khí hạng nặng đến Ukraine.
Và rằng ông sẽ phối hợp với các thành viên khác của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO trong vấn đề này.